Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 22 tháng 9 năm 2020.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Thông.
Sinh năm 1980, trú tại phường Nghĩa Dũng, tp Quảng Ngãi.
Đối tượng gây ra vụ án mạng nghiêm trọng tại xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên.
Trước đó vào ngày 29 tháng 8 tại thôn Sơn Viên, xã Duy Nghĩa xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng.
Một số người làm nghề sơn nước đang cùng uống bia thì xảy ra mâu thuẫn.
Đánh nhau khiến một người chết, một người bị thương.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Nam.
Cùng công an huyện Duy Xuyên và các đơn vị liên quan tiến hành các biện pháp điều tra.
Qua điều tra xác định đối tượng gây án là Lê Văn Thông.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay trong đêm 29 tháng 8, các lực lượng chức năng phối hợp truy bắt nóng đối tượng gây án.
Và đã bắt giữ Lê Văn Thông tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Khi Thông đang trên đường bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Chỉ vì mâu thuẫn trong khi đón khách đi xe đã khiến cho hai phụ xe của một nhà xe.
Ở Buôn Ma Thuột có hành vi đe dọa tính mạng người khác.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Đại.
Năm tuổi, quê ở tỉnh Đắk Lắc, 13 năm tù về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong việc đón khách từ Đắk Lắc về Đà Nẵng.
Nên giữa bị cáo Đại và anh Y Mến Vĩ xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến việc hai bên đánh nhau nhưng chưa gây ra thương tích.
Đến sáng ngày 26 tháng 3, tại bãi xe Quốc Đạt thuộc địa bàn phường Hòa An.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, nơi cả hai cùng làm việc.
Đại dùng một thanh sắt đánh vào đầu và người anh Vĩ khiến anh này gục tại chỗ.
Và được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, thương tích 63%.
Ngày hôm sau, Đại đã ra cơ quan công an đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Võ Thanh Long sinh năm 1967.
Trú tại quận 12 tp hcm, vừa bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Khoảng 6 giờ ngày 22 tháng 8, Võ Thanh Long điều khiển xe ô tô khách lưu thông.
Theo hướng từ xã Thuận Hà ra xã Đắc Rung, huyện Đắc Song.
Khi đến đường bê tông đoạn qua thôn Đắc Cua Ba, xã Đắc Nung.
Thì có xe ô tô khách do anh Nguyễn Đình Lăng điều khiển đi ngược chiều.
Trong quá trình tránh vượt giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi nhau, Long đã dùng tay đấm vào mặt anh Nguyễn Đình Lăng.
Khiến nạn nhân ngã ngửa về sau, đầu đập trúng vào bề mặt lòng đường bê tông và bất tỉnh.
Sau đó anh Lăng được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Đắk Song.
Rồi chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Nông và đến ngày 23 tháng 8 thì tử vong.
Ngay trong ngày 22 tháng 8, Long đã bị lực lượng công an bắt giữ để điều tra và làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Là thủ kho của siêu thị MediaMarkt chi nhánh Xuân Hòa thuộc phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phùng Văn Đạt sinh năm 1993, trú tại thị xã Nghi Sơn.
Đã có hành vi chiếm đoạt tài sản trị giá hơn 100 triệu đồng của siêu thị.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng trên để xử lý.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 7 năm 2020.
Với nhiệm vụ được giao là thủ kho của siêu thị MediaMarkt chi nhánh Xuân Hòa.
Thuộc phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phùng Văn Đạt đã có hành vi chiếm đoạt tài sản gồm 3 chiếc TV, 4 bộ điều hòa.
Một nồi cơm điện, một vali du lịch, một lò vi sóng, một bộ nồi, hai bình siêu tốc.
Một tay nghe bluetooth trị giá hơn 100 triệu đồng của siêu thị sử dụng vào mục đích cá nhân.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, sau 1,5 tháng thực hiện kế hoạch tăng cường.
Tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về ma túy nồng độ cồn từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9 năm 2020.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện và lập biên bản gần 27.000 trường hợp.
Lái xe vi phạm nồng độ cồn, ma túy chiếm 5,23% các lỗi vi phạm.
Cụ thể có 11 lái xe khách, 160 xe tải, hơn 1.100 xe con, 69 container, hơn 25.500 mô tô.
Vi phạm nồng độ cồn và ma túy, lực lượng chức năng đã phạt tiền 140 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe hơn 20.400 trường hợp, tạm giữ gần 27.000 phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phát hiện hơn 250 trường hợp có hành vi điều khiển xe trên đường.
Mà trong cơ thể có chất ma túy gồm 3 lái xe khách, 29 xe tải, 27 xe con, 8 xe container, 184 xe mô tô.
Phạt tiền 3,5 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 247 giấy phép lái xe, tạm giữ 253 phương tiện.
Cảnh sát giao thông cũng đã xử lý hai trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra ma túy.
Bản tin của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Sáng nay ngày 23 tháng 9 cho biết không có ca mắc mới COVID-19.
Và đến nay cũng đã 21 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới ở cộng đồng và đã chữa khỏi 980 bệnh nhân.
Hiện nay cơ bản các ổ dịch đã được kiểm soát, tuy nhiên thì tại các đô thị lớn, mật độ dân cư cao.
Thì nguy cơ lây nhiễm còn hiện hữu nếu như vẫn còn tình trạng chủ quan lơ là của người dân.
Đối với việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như không đeo khẩu trang khi đi ra ngoài.
Hay là tụ tập ăn uống vui chơi nơi đông người.
bản tin của ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín
Cắp tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Trao Sóc Banh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Pô Thi, xã An Cư, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Cao 1m56, sống mũi thẳng, dái tai vuông và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Danh Bô Na hay còn gọi là Danh Bồ Nà, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Hớn.
Xã Định Hòa, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không.